Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa khai trương gian hàng không đồng nhằm hỗ trợ người dân có hoàn cảnh khó khăn tại các khu vực bị cách ly y tế trên địa bàn.
Dự kiến gian hàng này sẽ mở để hỗ trợ cho người dân đến tháng 9 năm.
Gian hàng không đồng của Công an thành phố Long Khánh được đặt tại sân trụ sở Công an thành phố với các mặt hàng thiết yếu lương thực thực phẩm như là gạo, mì tôm, rau củ quả các loại.
Gian hàng này do sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng và cũng là cầu nối tiếp nhận nguồn lương thực thực phẩm từ các phần quà của các mạnh thường quân.
Sau đó đóng thành từng gói quà an sinh xã hội và bố trí các chuyến xe hàng không đồng.
Chuyển phát trực tiếp tới những người có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19 trong các khu vực cách ly phong tỏa.
Ngay trong ngày đầu tiên tổ chức, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với đại diện Công an tỉnh Đồng Nai đã thực hiện được một chuyến xe hàng không đồng.
Với 100 phần quà hỗ trợ bà con tại địa bàn phường Suối Tre.
Thành phố Long Khánh. Tổng trị giá 100 phần quà là hơn 50 triệu đồng từ nguồn kinh phí của Công an tỉnh Đồng Nai.